Đèo Bảo Lộc được xem là cung đường khá nguy hiểm với nhiều khúc cua, đường quanh co liên tục.
Đặc biệt là vào thời điểm trời tối, trời mưa và sương mù khiến tầm nhìn bị hạn chế, dễ dẫn đến tai nạn giao thông.
Và từ sau khi tuyến đường này được đầu tư xây dựng hệ thống điện chiếu sáng.
Đã tạo điều kiện thuận lợi, an toàn cho người cũng như là phương tiện lưu thông qua cung đường này.
Là một tài xế hơn 10 năm chuyên chở hàng qua lại trên đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Giờ đây ông Bùi Văn Khuyên cũng như bao tài xế khác rất phấn khởi và cảm thấy an toàn mỗi khi lưu thông qua cung đường này.
Bởi hiện nay vào ban đêm, trên tuyến đường đèo đã được lắp đặt hệ thống chiếu sáng.
Từng đoàn xe nối đuôi nhau vượt đèo an toàn. Đèo Bảo Lộc này từ xưa đến giờ là chưa có cái đèn đường này. Thế bây giờ là nhà nước mà đã đầu tư bắc cái đèn đường này, chúng tôi đi qua đoạn đường này tôi thấy rất cảm thấy là rất là thoải mái. Cái thứ nhất vì cái màn ánh sáng này, bảo vệ an ninh trật tự này, toàn bộ các cái thứ đèn đường đi thế nào.
Ví dụ chúng tôi có đi mà xe mà có muốn tắp lại hoặc là có sửa chữa cái gì thì cũng dễ dàng hơn.
Chúng tôi cảm thấy là nhà nước đầu tư này chúng tôi rất là hoan nghênh.
Trước đây em đi thì đường nó tối, thì đi nó cảm giác nó cũng không an toàn.
Từ khi có đường chiếu sáng này thì em đi nó cảm giác nó an toàn và nó thuận tiện hơn là so với ngày trước chưa có đèn.
Để góp phần bảo đảm an toàn giao thông và an ninh trật tự.
năm hai nghìn mười tám tỉnh lâm đồng đã đầu tư lưu thông chấu sáng
Tư xây dựng hệ thống điện chiếu sáng cho tuyến đèo Bảo Lộc với tổng nguồn vốn gần 20 tỷ đồng.
Trên toàn tuyến đèo được lắp đặt 342 bộ, gồm bóng đèn và trụ.
Sử dụng nguồn điện quốc gia, được thắp sáng từ 18 h đến 5 h 30 phút sáng ngày hôm sau.
Cái ưu điểm của nó là cái tuổi thọ nó rất là cao, công suất tiêu thụ nó rất là ít.
Ánh sáng của nó lớn hơn so với cái đèn mà cao áp.
Mà cái tiêu thụ năng lượng của nó là bằng một nửa so với bên kia.
Cái lợi thế của nó là cái thay thế, nó giảm được cái chi phí thay thế.
Khi mình bật đèn lên là nó sáng tức thời luôn.
Và nó lợi thế do cái khu vực mà nguồn điện không ổn định thì nó lại sử dụng vẫn là hoạt động bình thường.
Đèo Bảo Lộc có tổng chiều dài khoảng 10 km với nhiều khúc cua và thường xuyên xuất hiện sương mù.
Dẫn đến tình hình giao thông trên cung đường này khá phức tạp.
Bên cạnh đó, một số đối tượng ở các địa bàn lợi dụng đêm tối, đường vắng để gây án.
Từ khi đưa vào hoạt động hệ thống chiếu sáng trên toàn tuyến đèo, tai nạn giao.
Thông đã giảm, an ninh trật tự cũng được bảo đảm an toàn. Đến bây giờ thì cái vấn đề về cái tình trạng và cái vấn đề về tai nạn giao thông mà xảy ra trên đèo Bảo Lộc thì đã giảm hẳn. Và khi tham gia cái công tác mà đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên cái cung đèo Bảo Lộc thì lực lượng chức năng chúng tôi cũng dễ dàng nhận biết và đánh giá cũng như nắm bắt được các cái tình huống nó được chính xác hơn. Công tác mà tham mưu phối kết hợp với các đơn vị địa phương để làm sao.
Trật tự trên cái tuyến đèo cũng như là ngăn ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm nó được tốt hơn.
Có thể thấy, tuy hệ thống đèn chiếu sáng trên đèo Bảo Lộc mới được đưa vào sử dụng.
Nhưng đã góp phần quan trọng bảo đảm an toàn giao thông và an ninh trật tự trên toàn tuyến.
Đồng thời giúp ngành chức năng các địa phương xử lý kịp thời khi có sự cố xảy ra trên đèo.